Bộ Chỉ huy Quân sự và Sở Y tế tỉnh Hòa Bình đã tổ chức tiếp nhận 20 sinh viên quốc tịch Lào sang Việt Nam học tập.
Vào khu cách ly y tế tập trung dành riêng cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong số 20 sinh viên cách ly y tế tập trung phòng chống dịch COVID-19 đợt này tại Hòa Bình có 7 nam và 13 nữ.
Ngay sau khi tiếp nhận, lực lượng chức năng đã cấp phát khẩu trang, nước rửa tay, đồ dùng cá nhân.
Hướng dẫn cách phòng chống dịch COVID-19, đo thân nhiệt, khám sàng lọc.
Cán bộ chiến sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình trực tiếp phục vụ, bố trí nơi ăn ở sinh hoạt cho người được cách ly.
Quá trình cách ly theo quy định của Bộ Y tế, các sinh viên Lào được theo dõi y tế thường xuyên, đo thân nhiệt 2 lần một ngày.
Hai lần xét nghiệm COVID-19, chi phí tiền ăn theo mức độ đặc thù trong phòng chống dịch COVID-19.